Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang điều tra vụ án sản xuất buôn bán hàng giả, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và môi giới hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội, Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát, đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan.
công ty trách nhiệm hạn sản xuất và thương mại phú hương phát đội quản lý thị trường tp hà nội và các đơn vị liên quan
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Bị can Nguyễn Duy Hải về tội môi giới hối lộ, quy định tại Điều 365 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nêu trên, cùng ngày, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt, khám xét đối với bị can nêu trên, đảm bảo đúng quy định của pháp luật.